Do ảnh hưởng của thời tiết nắng nóng kéo dài, từ đầu tháng 4 đến nay, hơn 600 hectare diện tích chè tại Văn Chấn, Yên Bái bị héo lá cục bộ, ảnh hưởng đến năng suất.
Nhiều diện tích chè có nguy cơ chết khô nếu nắng nóng tiếp tục kéo dài.
Hơn một tháng trở lại đây, trên địa bàn huyện Văn Chấn, đặc biệt là các xã thị trấn khu vực trung tâm của huyện không có mưa.
Thông thường khoảng 20 ngày nữa, các diện tích chè sẽ cho thu hái lứa cấp cảnh hai.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng kéo dài nên cây chè không thể bật búp.
Thời tiết khắc nghiệt càng làm gia tăng các loại sâu bệnh phá hoại cây chè như nhện đỏ, bọ cánh tơ, bọ xít muỗi, khiến thiệt hại càng nặng nề hơn.